Tỉnh khác học tập. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây của chúng tôi. Huyện đảo Cô Tô, tỉnh Quảng Ninh giữ vị trí rất quan trọng về quốc phòng an ninh của Tổ quốc.
Ngày 9 tháng 5 năm 1961, lần đầu tiên Bác Hồ đã ra thăm đảo bằng máy bay trực thăng và căn dặn đồng bào chiến sĩ Cô Tô.
Thủ đô Hà Nội tuy cách xa các đảo, nhưng Đảng và Chính phủ luôn quan tâm đến đồng bào các đảo và mong đồng bào đoàn kết, cố gắng và tiến bộ.
Từ vị trí chiến lược quan trọng như vậy, năm 1994, Đảng và Nhà nước quyết định thành lập huyện đảo Cô Tô.
Thực hiện chủ trương phát triển kinh tế xã hội nhằm biến Cô Tô thành nơi đáng sống, biến nơi đầu sóng ngọn gió, nơi phên dậu của Tổ quốc.
Thành nơi trung tâm hành chính công với sự đa dạng, linh hoạt trong cải cách hành chính.
Sau hơn 20 năm đổi mới và phát triển, huyện đảo Cô Tô đã trở thành điểm thu hút khách du lịch trong và ngoài nước với tốc độ phát triển kinh tế ấn tượng.
Và là nơi có nền hành chính công với chỉ số tỷ lệ dịch vụ công trực tuyến mức độ 3-4. Tôi là một.
Bảo đảm quốc phòng an ninh của huyện Cô Tô.
Sau hơn 20 năm cải cách hành chính, điều mà cấp ủy chính quyền huyện Cô Tô đã làm được đó là trở thành chính quyền vì dân, mang đến sự hài lòng cho người dân.
Ngoài sự nhiệt tình, trách nhiệm trong công việc, sự tận tâm của người cán bộ lúc bấy giờ mới chính là sức mạnh động viên người dân bám đảo, yên tâm sinh sống.
Ngày xưa là những người mà chủ tịch ở đây là xác thực với chúng tôi.
Đã từng đi những cái thuyền buồm mà rất là nguy hiểm.
Mà đi lặn lội vào đấy rồi.
Lấy từng bao gạo.
Lấy từng bao lân để ra cho chúng tôi sản xuất.
Đấy là chúng tôi.
Chúng tôi rất là cảm động những cái.
Người cán bộ như thế.
Sự nhiệt tình với nhân dân không chỉ được thể hiện bằng tình cảm.
Dành cho nhân dân của những cán bộ thời kỳ mới được thành lập.
Đến giờ cũng vẫn vậy.
Sự nhiệt tình này được thể hiện trong công việc.
Cán bộ luôn sẵn lòng giúp đỡ khi dân cần.
Gia đình chị Hoàng Thị Hà.
Khu 2 thị trấn Cô Tô, huyện Cô Tô, tỉnh Quảng Ninh.
Không may mắn có chồng bị ốm nặng.
Gia đình cần làm gấp một số giấy tờ thủ tục hành chính.
Liên quan đến việc chứng thực.
Việc cán bộ đến tận nhà hỗ trợ thủ tục cho người bệnh.
Không có khả năng đến được cơ quan hành chính công.
Và giải quyết thủ tục nhanh gọn.
Giúp người dân khiến chị Hà cảm động.
Anh nhà thớ mắc bệnh ung thư gan.
Giai đoạn cuối khi phát hiện ra giai đoạn cuối.
Khi gần đến ngày thấy mệt quá thì là.
Còn ít thì tiền tôi gửi tới ngân hàng.
Nên là chưa rút về được.
Thế là bảo anh đi rút thì anh yếu không đi được.
Nên người ta mách là lên trên này.
Nên lên trên tư pháp là.
Nhờ tư pháp làm giấy ủy quyền.
Lấy chữ ký của anh.
Thì lúc đấy anh cũng mệt không đi được.
Nên là cô đến cô ấy.
Đến lấy chữ ký cho anh là cô cũng đi.
Không ngại trưa nắng cũng đến tận nơi.
Ngoài sự nhiệt tình.
Cách làm việc chuyên nghiệp của đội ngũ cán bộ công chức.
Tại bộ phận một cửa cũng khiến người dân hài lòng.
Khi thực hiện thủ tục hành chính ở đây.
Thì cũng đã được đơn giản hóa một số thủ tục.
Ví dụ như là khi mà quên mang giấy tờ.
Thì cũng có thể là hỗ trợ tạo điều kiện cho người dân.
Nếu như mà người dân quá xa xôi.
Thì có thể là tại cái lần nhận kết quả đấy.
Thì mới mang đi để cho cán bộ kiểm tra đối chiếu.
Tôi thấy cán bộ trên huyện đảo này.
Thì làm việc rất là tốt.
Niềm nở, đón khách, đón tiếp dân thì rất là chu đáo.
Hướng dẫn thì chu đáo, nhiệt tình.
Cô Tô có lợi thế biển và địa lý thuận lợi.
Cho phát triển ngành công nghiệp không khói.
Huyện đảo này đã và đang nắm bắt các cơ hội.
Để bứt phá về tăng trưởng và chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Hướng tới mục tiêu trở thành huyện đảo phát triển.
Trung tâm du lịch sinh thái và nghỉ dưỡng hiện đại.
Phên dậu vững chắc.
Đảm bảo an ninh quốc phòng vùng biển Đông Bắc của Tổ quốc.
Cùng với ngành nghề truyền thống là nuôi trồng và đánh bắt hải sản.
Phát triển du lịch đang ngày càng có vai trò quan trọng.
Trong cơ cấu kinh tế của huyện đảo Cô Tô.
Thường trực huyện ủy, Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân huyện Cô Tô.
Đã đẩy mạnh lãnh đạo, chỉ đạo các cơ quan, đơn vị có liên quan.
Tạo môi trường lành mạnh, thông thoáng khi giải quyết thủ tục hành chính.
Cho các tổ chức, cá nhân và doanh nghiệp trên địa bàn.
Cô Tô có một tiềm năng lợi thế rất là to lớn cho sự phát triển.
Nhất là về du lịch.
Những định hướng phát triển, những quy hoạch phát triển.
Chúng tôi đều công khai trên hệ thống trang web.
Và fanpage DDCI của huyện Cô Tô.
Để cung cấp làm sao đầy đủ các tài liệu cho các nhà đầu tư.
Các doanh nghiệp mà muốn đầu tư kinh doanh tại Cô Tô.
Để phục vụ cho cái hoạt động kinh doanh và đầu tư của họ.
Chúng tôi cũng thể hiện một tinh thần gọi là trải thảm đỏ.
Tức là tạo điều kiện thuận lợi nhất.
đồng hành với các doanh nghiệp
Các nhà đầu tư và doanh nghiệp.
Để mà thực hiện các cái quá trình như là thực hiện thủ tục hành chính.
Đăng ký doanh nghiệp.
Thực hiện các quá trình đầu tư kinh doanh tại huyện.
Chúng tôi khẳng định là nói như thế nào thì làm như vậy.
Mặt khác là chúng tôi tìm mọi cách để tháo gỡ.
Những vấn đề khó khăn của doanh nghiệp.
Cùng đồng hành với doanh nghiệp.
Trong quá trình đầu tư kinh doanh của họ.
Gia đình anh Nguyễn Thành Trung.
Là một trong những hộ kinh doanh khách sạn.
Đầu tiên trên huyện đảo.
Cô Tô. Những chính sách cởi mở.
Thông thoáng của cấp ủy chính quyền địa phương.
Đã giúp gia đình anh đưa ra quyết định đầu tư lâu dài.
Tại nơi này. Vượt qua khó khăn.
Về điều kiện đi lại, thông thương chưa thuận tiện.
Khi mà gia đình chúng tôi tiến hành.
Làm mô hình kinh doanh ở du lịch.
Thì Ủy ban nhân dân huyện Cô Tô.
Và cũng có những cái cuộc làm việc riêng.
Với ở ngân hàng ở Cô Tô.
Đó là ngân hàng nông nghiệp.
Và đảm bảo cho chúng tôi là.
Những cái hộ kinh doanh của chúng tôi sẽ hiệu quả.
Để cho ngân hàng đánh giá.
Đánh giá cái tài sản và khả năng tài chính của chúng tôi.
Để khả năng chi trả cho ngân hàng.
Để tạo điều kiện để cho chúng tôi.
Giải ngân nhanh nhất.
Từ sự chuyên nghiệp trong cải cách hành chính.
Tạo hành lang pháp lý thông thoáng.
Để thu hút đầu tư.
Huyện Cô Tô đã đạt được những kết quả.
Đáng ghi nhận trong phát triển tiềm năng du lịch.
Biến du lịch trở thành lợi thế.
Ngành phát triển kinh tế mũi nhọn của huyện.
Không những chuyên nghiệp cán bộ, công chức, viên chức.
Cấp ủy chính quyền huyện đảo Cô Tô.
Còn làm nên sự chuyên nghiệp trong nhân dân.
Trong việc sử dụng các dịch vụ hành chính công.
Tạo sự ấn tượng cho du khách.
Từ cách đối xử đến thái độ chân thành.
Người dân cũng chưa quen.
Với lại những cái sự đổi mới đó.
Thế cũng phải làm sao.
Mà tuyên truyền phổ biến.
Để người dân hiểu, nắm bắt.
Và thực hiện các thủ tục hành chính.
Cùng với lại chính quyền.
Để mà cùng vào cuộc.
Một mặt là chúng tôi.
Tuyên truyền phổ biến thông qua.
Loa truyền thanh của huyện.
Cùng với nó là.
Qua trung tâm hành chính công.
Thì chúng tôi xây dựng những bộ hướng dẫn.
Bằng hình ảnh rất là cụ thể.
Sau hơn 20 năm thực hiện nhất thể hóa.
Cải cách thủ tục hành chính ở Cô Tô.
Đã đạt được nhiều thành tựu.
Như dịch vụ công trực tuyến tại bộ phận một cửa.
Đã đạt mức độ 3 và 4.
Đối với 14 bộ hồ sơ thuộc các lĩnh vực.
Giáo dục và Đào tạo, Lao động Thương binh Xã hội.
Tài chính, kế hoạch, ứng dụng công nghệ thông tin.
Vào hệ thống mạng LAN nội bộ.
Hệ thống máy tính kết nối internet cáp quang.
Và kết nối mạng truyền số liệu chuyên dùng.
Bên cạnh đó, huyện đã triển khai.
Ứng dụng phần mềm quản lý văn bản.
Được trên 95% các văn bản tài liệu chính thức.
Trao đổi giữa các cơ quan hành chính nhà nước.
Được thực hiện dưới dạng điện tử.
Huyện quán triệt và yêu cầu 100.
Cán bộ công chức viên chức.
Thực hiện trao đổi nghiệp vụ qua hòm thư công vụ.
Sử dụng hiệu quả ứng dụng.
Phần mềm quản lý văn bản sử dụng chữ ký số.
Trong giải quyết công việc chuyên môn.
Hiện tại bây giờ ở trên địa bàn thị trấn Cô Tô ấy.
Thì là có đã thành lập.
Một tổ của chỗ.
Mặt trận Tổ quốc đoàn thể.
Là trưởng khối, là chủ tịch Mặt trận Tổ quốc.
Quản lý vấn đề là thủ tục hồ sơ.
Thời gian thì thủ tục hành chính thì đã quy định.
Là 2 đến 3 ngày.
Nhưng áp dụng thực tế của địa phương.
Để giảm bớt thủ tục hành chính người đi lại.
Thì đã rút ngắn thời gian.
Chẳng hạn là hợp đồng thì là 3 ngày.
Nhưng tạo điều kiện cho người dân đi lại.
Thì làm trong khoảng 10, 15 phút hoặc 2 phút là xong.
Thời gian làm việc thì theo quy định của tỉnh Quảng Ninh.
Là buổi sáng làm việc.
Từ 7:30 đến 12 giờ trưa.
Buổi chiều là.
Quan điểm ấy là chỉ đạo của toàn tỉnh ấy.
Là tất cả hòm thư công vụ.
Là gửi trực tiếp.
Thêm nữa là.
Tất cả.
không nhất là
Không nhất thiết phải là.
trong tỉnh quân linh không nhất thiết phải nông dấu đỏ
Và có chữ ký số của cán bộ công chức.
Hoặc là lãnh đạo địa phương là gửi.
Bằng chữ số, không cần phải dấu đỏ nữa.
Để phát huy những hiệu quả đã đạt được.
Trong cải cách hành chính, cấp ủy chính quyền.
Huyện Cô Tô và cán bộ huyện Cô Tô.
Đang nỗ lực vượt qua những khó khăn.
Thứ nhất là.
Cái hiểu biết của người dân đối với công nghệ thông tin.
Là nó còn hạn chế.
Thứ hai nữa là.
Trình độ cũng như là.
Khả năng tiếp cận.
Và cái máy móc cũng như là cái thiết bị.
Của người dân đôi khi là.
Nó còn chưa đáp ứng được.
Còn về phía cán bộ thì cái khó khăn.
Đó là cái số lượng thủ tục hành chính.
Ngày một nhiều.
Thứ hai là cái thời gian giải quyết thủ tục hành chính.
Đang với cái mong muốn là càng ngày càng.
Cắt giảm thực hiện thủ tục hành chính.
Cho người dân một cách nhanh nhất.
Thì từ đấy cũng là cái gây ra cái sức ép.
Đối với lại cán bộ.
Vừa phải giải quyết thủ tục cho người dân nhanh nhất.
Và vừa phải hướng đến là hướng dẫn được người dân.
Có thể sử dụng được các cái thủ tục.
Hành chính công trực tuyến.
Với cấp độ 3, cấp độ 4.
Có thể nói.
Việc đẩy mạnh hiện đại hóa nền hành chính.
Trên cơ sở triển khai ứng dụng công nghệ thông tin.
Đã nâng cao hiệu quả cải cách.
Thủ tục hành chính tại huyện Cô Tô.
Giúp Cô Tô có thứ hạng cao về chỉ số.
Cải cách hành chính và là mô hình mẫu.
Cho nhiều địa phương đang bước đầu nhất thể hóa.
Tinh gọn bộ máy, cải cách.
Thủ tục hành chính học tập theo.
Tuy nhiên, theo kinh nghiệm của một số.
Nguyên lãnh đạo, lãnh đạo đương nhiệm.
Huyện Cô Tô thì cải cách hành chính.
Không thể dập khuôn từ địa phương này.
Sang địa phương khác mà cần được áp dụng.
Linh hoạt theo đặc thù của mỗi nơi.
Sau hơn 20 năm để thực hiện cái mô hình này.
Có thể nói là.
Đây là một cái mô hình mới.
Nhưng mà đã khẳng định được những cái hiệu quả.
Ban đầu trong cái việc.
Thực hiện cái nhất thể hóa.
Cái chức danh giữa bí thư huyện ủy.
Và chủ tịch Ủy ban dân huyện.
Tôi cho rằng là cái.
Với cái vai trò trách nhiệm của người đứng đầu.
Mà đặc biệt.
Để trong thực hiện.
Thí điểm về nhất thể hóa.
Cái chức danh bí thư và chủ tịch ban dân huyện.
Thì đương nhiên.
Là trách nhiệm.
Và khối lượng công việc.
Nó lớn hơn rất nhiều.
Tuy nhiên là bằng cái.
Sự nỗ lực, bằng cái sự cố gắng.
Và đặc biệt là cái cơ chế vận hành.
Thì đương nhiên là.
Hoàn thành nhiệm vụ nó sẽ tốt.
Và trách nhiệm được nâng cao.
Nhất thể hóa.
Là hơn bao giờ hết.
Người đứng đầu cấp ủy chính quyền.
Có vai trò quan trọng quyết định sự phát triển kinh tế xã hội.
Của địa phương đó.
Chính vì vậy, việc lựa chọn cán bộ là khâu then chốt.
Để quyết định đi đến sự thành công.
Thực hiện bất kỳ một sự thay đổi nào.
Nhất là sự đổi mới.
Thì vai trò của người đứng đầu.
Là đặc biệt quan trọng.
Khẳng định trong công cuộc đổi mới.
Của tỉnh Quảng Ninh thì.
Sự năng động và tiên phong của lãnh đạo tỉnh.
Đối với các địa phương.
Thì sự lãnh đạo quyết liệt.
Của lãnh đạo địa phương.
Có vai trò ý nghĩa hết sức quan trọng.
Và có thể khẳng định là.
Thành công hay không.
Là phụ thuộc vào yếu tố này rất nhiều.
Thế và người đứng đầu.
Thì một mặt là không chỉ có phẩm chất.
Và sự quyết tâm.
Mà còn cần một sự hiểu biết.
Đối với công cuộc cải cách hành chính.
Kết quả hơn 20 năm.
Thực hiện cải cách hành chính.
Tại huyện Cô Tô.
Với những thành công, bài học.
Và kinh nghiệm tại huyện đảo này.
Và tỉnh Quảng Ninh.
Là một trong những cơ sở thực tiễn điển hình.
Để Đảng ta ban hành nghị quyết.
Trung ương 6 khóa 12.
Một số vấn đề về tiếp tục đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị.
Tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Đi tiên phong vừa làm vừa rút kinh nghiệm.
Những bước đột phá nhằm xây dựng nền hành chính phục vụ.
Thu hút nguồn lực đầu tư.
Nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước.
Trên mọi lĩnh vực.
Hầu hết các cơ quan đơn vị địa phương của Quảng Ninh.
Đã triển khai đăng ký và cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Mức độ 3 và một số nơi đã đạt mức độ 4.
Hệ thống chính quyền điện tử.
Cũng đã sẵn sàng cung cấp trên 1.000 dịch vụ công trực tuyến.
Ở mức độ 3.
Quảng Ninh trở thành điểm sáng trong cả nước.
Về cải cách hành chính.
Và trở thành mô hình điểm để nhân rộng.
Ra các địa phương trong cả nước.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã kết thúc.